Cho đến nay, cả nước đã tiêm trên 184 triệu liều vaccine phòng COVID-19, trong đó có hơn 30 triệu liều mũi 3.
Chỉ còn 9 địa phương tiêm mũi 2 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi dưới 80%.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, 36 điểm tiêm cố định đã tổ chức tiêm vaccine xuyên Tết.
Và kết quả trong 9 ngày triển khai ở giai đoạn 1 đã có 13.000 người được tiêm.